Với chính sách hỗ trợ giống cho người dân nhằm để giúp người dân có điều kiện phát triển sản xuất.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân của huyện vùng cao Trạm Tấu sau khi gieo mạ từ nguồn giống được hỗ trợ mạ đã bị chết.
Tỷ lệ nảy mầm thấp khiến nhiều hộ dân thiếu mạ cấy và phải đi mua thêm những lúa khác để gieo cấy cho kịp thời vụ và đủ diện tích.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến thời điểm này hàng năm, 1.700 m hai ruộng của gia đình anh Hờ A Lâu đã lên xanh.
Tuy nhiên, thời điểm này năm nay, diện tích ruộng này mới chỉ cấy được chưa đầy 500 m hai.
Theo anh Lâu, nguyên nhân là do 8 kg thóc giống được huyện Trạm Tấu cấp cho gia đình anh đã bị thối, hỏng, tỷ lệ nảy mầm thấp trong quá trình ngâm ủ mạ.
bản xuối xuân có tám mươi năm hộ với sáu mươi năm hộ nghèo
Vụ đông xuân 2018, bản có 70 hộ gia đình được hỗ trợ 300 kg thóc giống để gieo cấy 18,5 ha.
Theo trưởng bản Sùng A Tu, số giống được cấp cho các hộ trong bản ngâm ủ, gieo xạ thì bị thối, hỏng.
Sau khi gieo mạ bị chết thì một số hộ đã chuyển sang loại giống khác để đủ mạ gieo cấy.
Với cái chính sách hỗ trợ của nhà nước thì cũng.
Đến tận người dân là hỗ trợ 100% giống cho người dân đây thì cũng rất tốt.
Nhưng mà đối với cái chất lượng, nói về cái chất lượng ấy thì báo cáo anh là khả năng cái giống do không biết là do nhà sản xuất hay là như thế nào mà cái giống lại không được chất lượng.
Cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự còn có nhiều hộ dân ở bản Tà Ganh, xã Sa Hồ.
Người dân thì cho rằng.
Chất lượng lúa giống kém quá nên tỷ lệ nảy mầm thấp và bị chết.
Còn đối với chính quyền các xã bị thiệt hại và phòng nông nghiệp sau khi rà soát, kiểm tra.
Thì cho rằng bà con nhân dân không làm đúng quy trình kỹ thuật.
Trong khi hầu hết các xã đều có đội ngũ cán bộ khuyến nông.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trạm Tấu.
Thì nguồn giống này được phòng ký hợp đồng với một doanh nghiệp cung cấp.
Cái đội ngũ khuyến nông của chúng tôi thì đi lúc nào đi cũng.
Chỉ đạo bà con là gieo đúng theo quy trình kỹ thuật.
Nhưng mà tuy nhiên cái địa bàn nó cũng rộng.
Một khuyến nông viên một xã thì cũng không thể đi hết được tất cả các cái hộ.
Nên là chúng tôi thường chủ yếu là qua các cái buổi tập huấn tại hiện trường.
Chỉ hướng dẫn cho bà con.
Nên là tuy nhiên có một số hộ thì cũng không tuân thủ theo đúng quy trình kỹ thuật.
Tuy nhiên, chưa khẳng định do chất lượng nguồn giống lúa được hỗ trợ.
Hay kỹ thuật canh tác của người dân.
Còn nhiều hạn chế dẫn đến.
Mạ chết, thiếu mạ cấy.
Do vậy, huyện Trạm Tấu cần có các biện pháp.
Để hạn chế tình trạng này trong những vụ sản xuất tiếp theo.